Thời gian gần đây liên tiếp có các vụ việc trẻ em bị chó tấn công. Với diễn biến thời tiết nắng nóng.
Việc chó tấn công người ngày càng nguy hiểm hơn trước nguy cơ bệnh dại. Mỗi năm.
Nước ta có thêm 50 đến 60 ca tử vong vì bệnh dại. Chính vì vậy, chủ động trang bị các kỹ năng.
Phòng tránh và xử lý trước nguy cơ bị chó tấn công là việc cần thiết để tự bảo vệ mình và những người xung quanh.
Theo các chuyên gia, để tránh bị vật nuôi tấn công, ngoài việc kiểm soát hành vi hiếu động của con trẻ.
Cần nhận biết các dấu hiệu cảnh báo nguy hiểm từ loài động vật này như lông phía đằng sau gáy hay.
Gọi là lông bờm của con vật dựng thẳng. Thứ hai là ánh mắt trợn trừng lên, đang bình thường chuyển sang.
Thành đỏ, thứ ba là con chó nhe răng gầm gừ. Khi vật nuôi có các dấu hiệu trên, khả năng tấn công.
Người là rất cao. Lúc này chúng ta phải điềm tĩnh ngồi xuống tìm xung quanh, giày dép của chúng ta ném.
Đi chỗ khác để đánh lạc hướng con chó, sau đó tìm những nơi ẩn nấp gần đấy nhất và làm cho con chó.
Không tấn công được trẻ. Trong trường hợp không may bị chó tấn công, cần lập tức đưa trẻ đi rửa.
Vết thương bằng xà phòng, sau đó đưa trẻ đến trạm y tế gần nhất để xử lý.